chú động xét nghiệm nhanh theo quy trình giám sát công nhân viên tại chỗ
Xuất xây bệnh viện dã chiến, HBA cũng kiến nghị cơ quan y tế các cấp và bệnh viện hỗ trợ doanh nghiệp về mặt kỹ thuật nghiệp vụ y tế, tạo điều kiện cho từng nhà máy doanh nghiệp chủ động xét nghiệm nhanh theo quy trình giám sát công nhân viên tại chỗ. Thưa quý vị, Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn về việc áp dụng biện pháp phòng chống dịch.
Đối với người về từ khu vực có covid mười chín.
Những trường hợp không bắt buộc phải đi cách ly sẽ phải hội tụ một số điều kiện sau.
Phải tiêm đủ liều vaccine và mũi tiêm cuối cùng ít nhất phải đủ 14 ngày.
Người đã được điều trị khỏi bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên, những người này phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày.
Và phải thực hiện đúng đủ hai lần xét nghiệm vào ngày đầu tiên về tới địa phương.
Và ngày thứ bảy.
Đối với người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín.
Phải tự cách ly ở nhà trong 14 ngày và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Trong 14 ngày tiếp theo.
Đối tượng này phải xét nghiệm 3 lần vào ngày đầu tiên.
Ngày thứ bảy và ngày thứ 14 trong thời gian cách ly y tế tại nhà.
Trường hợp đi qua khu vực có dịch mà không dừng đổ.
Thì không phải thực hiện biện pháp cách ly y tế.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các địa phương đang thực hiện giãn cách.
Theo chỉ thị 16, yêu cầu người dân không di chuyển đến địa phương khác.
Cho đến khi hết thời gian giãn cách theo công điện 1063 trên.
Cttg. Trường hợp đặc biệt được cho phép di chuyển đến địa phương khác.
Phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Như đối với những người về từ khu vực có dịch covid mười chín.
Đến chiều ngày 7 tháng 8, Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng đã xác định.
Tổng số ca mắc Covid-19 mới phát hiện tại thành phố Đà Lạt là 31 trường hợp.
Trong số đó có 27 ca liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sợi Đà Lạt đóng tại địa bàn.
Tính đến 15 giờ chiều nay, tổng số ca nhiễm SARS-CoV-2.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn sợi Đà Lạt là 31 ca.
Trong đó có 28 ghi nhận trong sáng ngày 7 tháng 8.
Ca đã được gắn mã bệnh nhân ngày 6 tháng 8.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn sợi Đà Lạt có 217 công nhân.
Hiện công ty trách nhiệm hữu hạn sợi Đà Lạt đã bị phong tỏa và ngừng hoạt động.
Hiện công ty trách nhiệm hữu hạn sợi Đà Lạt được xác định là ổ dịch covid mười chín.
Lớn nhất tại tỉnh Lâm Đồng tính đến thời điểm này.
Toàn tỉnh Lâm Đồng hiện 92 F, trong đó có 16 người đã khỏi và ra viện.
Để tăng cường phòng chống dịch, từ 19 h ngày 6 tháng 8.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã quyết định thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 cttg tại hai xã Trạm Hành và Xuân Trường thuộc thành phố Đà Lạt.
Đây là những địa phương nằm trên khu vực có công ty trách nhiệm hữu hạn sợi Đà Lạt hoạt động.
Tiếp tục với một số thông tin đáng chú ý khác về an ninh trật tự.
Trong ngày 7 tháng 8, Công an phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cho biết đang tạm giữ hai đối tượng sử dụng chất ma túy, lái xe ô tô đánh võng trên đường.
theo đó trưa cùng ngày hai thanh niên đi chung trên ô tô mang bị kiểm soát sáu mươi a tám mươi chín nghìn chín trăm sáu mươi bốn
Chạy từ hướng Biên Hùng, phường Trung Dũng.
Về hướng đường Nguyễn Ái Quốc thì bị tổ kiểm tra kiểm soát cơ động số 13.
Công an tỉnh Đồng Nai đang thực hiện nhiệm vụ về việc chấp hành giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên, đối tượng đã không dừng lại theo hiệu lệnh mà điều khiển xe lạng lách đánh võng.
Và bỏ chạy đến đường Trần Hưng Đạo, khu vực ngã ba vườn mít.
Lúc này tổ kiểm soát kiểm tra cơ động số 14 ra hiệu lệnh dừng xe.
Nhưng chiếc xe vẫn tiếp tục lạng lách đánh võng bỏ chạy về hướng đường Nguyễn Ái Quốc.
Ngay sau khi nhận được tin báo, tổ 18 đang làm nhiệm vụ ở chốt chặn này.
Đã phối hợp với tổ 13 và 14 truy đuổi bắt chặn được xe và bắt giữ hai đối tượng.
Qua kiểm tra và test nhanh chất ma túy, kết quả cả hai thanh niên đều dương tính với chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử lý các vi phạm của hai đối tượng này.
Thưa quý vị, bất chấp dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp trên địa bàn huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Nhiều đối tượng tụ tập chạy xe với tốc độ cao gây mất an ninh trật tự.
Và gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến công tác phòng chống dịch ở địa phương.
Với các vi phạm này, các đối tượng đã bị cơ quan chức năng khởi tố.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán cho biết, đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Áp dụng cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Minh Vương, 21 tuổi, Lê Minh Trí Tài, 22 tuổi.
Dương Tấn Quang, 22 tuổi, Đỗ Minh Trung, 18 tuổi, Võ Trường An, 21 tuổi, Nguyễn Phước Hải, 21 tuổi.
Đinh Thanh Phong, 20 tuổi, đều ngụ huyện Định Quán để điều tra làm rõ về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó, khuya ngày 24 tháng 7, tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự phòng chống dịch Covid 19.
Đã phát hiện khoảng 30 đối tượng đang tụ tập đua xe trên quốc lộ 20 thuộc xã Túc Trung, huyện Định Quán.
Qua đấu tranh, nhóm đối tượng trên đã khai nhận thông qua mạng xã hội.
Đã hẹn nhau tụ tập đua xe theo hình thức tự bắt cặp đua với nhau.
Khi chạy được khoảng 4 vòng thì bị lực lượng công an phát hiện truy bắt.
Dương nhắn tin em rủ đi lên 96 lúc 10 giờ đua xe, xong rồi chạy lên nhà Phong, rồi tụ đi với Dương với Phong lên 96 rồi cái đua được chạy được hai ba vòng cái mấy anh công an lên rồi tụi em bỏ chạy.
Quốc lộ 20 là tuyến đường huyết mạch vận chuyển hàng hóa cho nhiều tỉnh thành.
Nên lưu lượng xe tham gia lưu thông là rất lớn.
Việc tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe trái phép không chỉ ảnh hưởng đến việc phòng chống dịch Covid 19.
Mà còn gây mất an ninh trực tự tại địa phương, gây nguy hiểm cho các phương tiện lưu thông.
Do đó, lực lượng chức năng sẽ thường xuyên tổ chức kiểm tra, xử lý nghiêm các vi phạm.
Trong chiều ngày 6 tháng 8.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Bình Thuận phối hợp cùng Công an huyện Hàm Thuận Bắc.
Đã mời đối tượng Lương Quang Bảo, sinh năm 1981, trú tại địa bàn.
Lên trụ sở công an để làm rõ hành vi xúc phạm trực tiếp đến cá nhân tổ chức.
trong hoạt động phòng chống dịch covid mười chín
Tại cơ quan công an, đối tượng Lương Quang Bảo khai nhận.
Thông qua việc sử dụng mạng xã hội Facebook đã tiếp nhận nhiều nguồn thông tin xấu độc.
Từ các hội nhóm chống phá đảng nhà nước đăng tải nhiều nội dung, hình ảnh, bài viết.
Đồng thời chia sẻ bài viết của các cá nhân tổ chức phản động trong và ngoài nước.
Theo xu hướng tiêu cực xã hội, bất mãn với chính quyền các cấp, nội dung nói xấu đảng, nhà nước.
Điều này gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín danh dự của các đồng chí lãnh đạo.
Cũng như vai trò vị trí lãnh đạo của Đảng và nhà nước ta.
Đặc biệt thời gian gần đây, trong khi cả nước đang chung tay để phòng chống dịch Covid-19.
Xong đối tượng Bảo lại sử dụng Facebook cá nhân đăng tải chia sẻ nhiều thông tin.
Xuyên tạc tình hình, chủ trương về công tác phòng chống Covid 19.
Xúc phạm trực tiếp đến cá nhân tổ chức trong hoạt động phòng chống dịch covid mười chín.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với đối tượng Lương Quang Bảo.
Và tham mưu lãnh đạo công an tỉnh ra quyết định xử phạt hành vi thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức danh dự và nhân phẩm của cá nhân.
Được quy định tại Nghị định 15/2020 NDCP của Chính phủ.
Qua đây, cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân không đăng tải chia sẻ thông tin sai sự thật.
Thông tin chưa được kiểm chứng trên các trang cá nhân để tránh vi phạm pháp luật.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận vừa bắt giữ đối tượng sử dụng xe tải trộm cắp.
Để vượt chốt kiểm dịch Covid-19, sau đó còn tông vào xe đặc chủng cảnh sát giao thông khi bị truy đuổi.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Xuân Thịnh, 27 tuổi, ngụ xã An Bình, thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai.
Trước đó vào khoảng 21 h 45 phút ngày 6 tháng 8, xe tải biển kiểm soát 77 XA 1480 vượt chốt kiểm soát dịch Covid-19 số 1.
Thuộc huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận và tăng ga bỏ chạy.
Cán bộ cảnh sát giao thông tại chốt đã dùng xe ô tô chuyên dụng đuổi theo, ra hiệu yêu cầu xe này dừng lại.
Tuy nhiên tài xế này không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Nhận được tin báo, một tổ cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên đường.
Đã phối hợp với lực lượng tại chốt kiểm dịch để cùng truy đuổi.
Khi xe cảnh sát giao thông vượt lên trước để triển khai chặn dừng phương tiện.
Tài xế xe tải đã điều khiển xe tông thẳng vào đuôi xe cảnh sát giao thông phía trước.
Cú tông khiến xe tải này lao vào giải phân cách cứng rồi văng ra va chạm vào xe ô tô cảnh sát giao thông.
Cùng truy đuổi khác khiến cả hai xe bị hư hỏng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã khống chế và tạm giữ Nguyễn Xuân Thịnh đưa về đội cảnh sát giao thông số 1.
Tại huyện Tuy Phong.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng khai xe tải mà mình cầm lái là xe vừa trộm cắp ở tỉnh Bình Định.
Trên đường đưa chiếc xe này đi tiêu thụ thì bị bắt.